Thực hiện đợt cao điểm trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông Tết Nguyên đán 2019.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Lâm Đồng vừa tiến hành phân luồng kiểm tra nồng độ cồn và chất kích thích đối với các tài xế lưu thông trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Để tránh ùn ứ giao thông do tổ chức kiểm tra nồng độ cồn của lái xe, lực lượng cảnh sát giao thông đã phân làn đường bằng cọc phản quang.
Báo hiệu bằng đèn xe chuyên dụng. Trong trường hợp nghi vấn có sử dụng rượu bia, chất kích thích, sẽ kiểm tra bằng thiết bị chuyên dụng.
Qua kiểm tra trên 50 lượt xe, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện 7 tài xế vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, buổi kiểm tra không phát hiện trường hợp nào tài xế sử dụng ma túy.
Những trường hợp sử dụng rượu bia quá mức đều bị xử phạt hành chính từ 2,5 tới 17 triệu đồng.
Và xe bị tạm giữ giấy phép lái xe từ 4 tới 6 tháng theo quy định tùy từng trường hợp.
Theo kế hoạch, từ nay tới sau Tết âm lịch năm 2019, Công an tỉnh Lâm Đồng sẽ liên tục kiểm tra.
Kiểm soát việc nồng độ cồn, chất kích thích với các tài xế tại nhiều cung đường trên địa bàn.